Về công tác phòng chống dịch COVID-19, theo thống kê của Bộ Y tế, đến nay thì cả nước đã có 53 tỉnh thành phố.
Có tỷ lệ bao phủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín trên 90%, còn 10 tỉnh bao phủ mũi hai dưới 90%.
Tính đến hết ngày 11 tháng 2, số liều vaccine phòng COVID-19 tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên ở nước ta là 168,5 triệu liều.
Trong đó mũi 1 gần 70,7 triệu liều, mũi 2 trên 68,1 triệu liều, mũi bổ sung trên 11,5 triệu liều và mũi 3 trên 18,1 triệu liều.
Ba tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ mũi 2 trên 90%, 10 tỉnh thành phố còn lại có tỷ lệ bao phủ mũi 2 từ 82 đến dưới 90%.
Về công tác tiêm chủng cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi, số mũi vaccine đã thực hiện là gần 16,5 triệu liều.
Hiện 40 trên 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ mũi 2 trên 90%.
Bốn tỉnh thành phố từ 80 đến dưới 90% và 9 tỉnh thành phố từ 57% đến dưới 80%.
Bộ Y tế tiếp tục đề nghị các địa phương tập trung đẩy mạnh chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Thần tốc mùa xuân năm 2022, ra soát tiêm vết các đối tượng nguy cơ cao.
Không để bỏ sót đối tượng chưa được tiêm chủng và đối tượng chưa được tiêm đầy đủ liều vaccine, bảo đảm an toàn tiêm chủng.
Cập nhật cấp độ dịch của Bộ Y tế đến 12.
Giờ ngày hôm nay cho thấy số tỉnh, thành phố vùng xanh, tức là cấp độ 1 về dịch COVID-19 vẫn là 48 địa phương.
Năm tỉnh thành phố còn lại là vùng vàng cấp độ 2 và hiện cả nước không còn tỉnh thành phố nào vùng cam và vùng đỏ.
Tại Hà Nội thì tỷ lệ bệnh nhân COVID-19 nặng và tỷ lệ tử vong vẫn nằm trong tầm kiểm soát.
Đối với các địa phương có các sự kiện được phép mở cửa trở lại như Chùa Hương, huyện Mỹ Đức.
Cần tuyên truyền người dân thực hiện nghiêm 5K, các quận huyện thị xã có.
Tỷ lệ F cao cần xây dựng kế hoạch kịp thời để tránh tình trạng quá tải ở các tuyến điều trị.
Tăng cường giám sát, mở rộng xét nghiệm tầm soát đối với các đối tượng nguy cơ cao.
Ngoài ra, đẩy mạnh tiêm chủng đối với các đối tượng chưa tiêm hoặc tiêm chưa đầy đủ.
Triển khai hiệu quả chăm sóc f tại nhà, các túi thuốc điều trị f.
Với phương châm bảo đảm an toàn cho học sinh, các trường vừa tổ chức học trực tiếp lẫn trực tuyến.
Đối với những lớp có học sinh f.
Về lộ trình cho học sinh của các quận từ lớp 1 đến lớp 6 trở lại trường học.
Căn cứ vào tình hình thực tế, Sở Giáo dục và Đào tạo tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố.
Cho học sinh đi học trở lại từ ngày 21 tháng 2 tới, còn học sinh mầm non tiếp tục tạm nghỉ.
Bộ Y tế vừa ban hành hướng dẫn quản lý người mắc COVID-19 tại nhà.
Theo hướng dẫn mới, F điều trị tại nhà thực hiện tự theo dõi sức khỏe hai lần một ngày vào buổi sáng và chiều.
Hoặc khi có các dấu hiệu triệu chứng cần chuyển viện cấp cứu điều trị.
Để theo dõi sức khỏe hàng ngày, người mắc bệnh COVID-19 cần đo và chú ý các chỉ số như nhịp thở.
Mạch, nhiệt độ, SPO2 và huyết áp nếu có thể.
Chú ý các triệu chứng mệt mỏi, ho, ho ra đờm, ớn lạnh, gai rét, viêm kết mạc, mất vị giác hoặc khứu giác.
Tiêu chảy, ho ra máu, thở dốc hoặc khó thở, đau tức ngực kéo dài, lơ mơ không tỉnh táo.
Các triệu chứng khác như đau họng, nhức đầu, chóng mặt, chán ăn, buồn nôn và nôn, đau nhức cơ.
F nên nghỉ ngơi, vận động nhẹ, tập thở ít nhất 15 phút mỗi ngày, uống nước thường xuyên, tăng cường dinh dưỡng và duy trì tâm lý thoải mái.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19, chiều qua, Sở Y tế Tp Hcm cho biết trong một tuần qua,
Trong một tuần, qua giải trình tự gen đã phát hiện 5 ca nhiễm biến thể, biến chủng Omicron trong cộng đồng.
Và đến nay thì thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 125 ca mắc biến thể mới này.
Cụ thể, qua tầm soát ngẫu nhiên 72 trường hợp.
Nhiễm SARS-CoV-2 tại các bệnh viện từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 7 tháng 2 đã phát hiện 5 ca nhiễm biến chủng Omicron.
Cả 5 trường hợp này đều đã tiêm đủ vaccine, trong đó 4 trường hợp có triệu chứng đau họng, sốt nhẹ và một trường hợp không có triệu chứng.
Hiện tại sức khỏe của các bệnh nhân đều đã ổn định.
Sở Y tế tp hcm cho biết sẽ tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch theo các kịch bản trong thế trận phòng chống Omicron.
Giám sát các khu vực có gia tăng ca mắc mới, truy vết cách ly, hạn chế nguồn lây.
Trong khi đó, tại thủ đô Hà Nội, theo thông tin công bố vào chiều ngày 11 tháng 2.
Thì thành phố hiện không còn xã phường thị trấn nào ở cấp độ 3 hay cấp độ 4 về dịch covid mười chín.
Theo bảng đánh giá cấp độ dịch của toàn bộ 579 xã phường thị trấn của thành phố Hà Nội thì.
Có 43 địa phương ở cấp độ 2, 536 địa phương còn lại ở cấp độ 1, không có địa phương nào ở cấp độ 3, cấp độ 4 về dịch COVID-19.
Tính từ ngày 26 tháng 1 đến ngày 10 tháng 2.
Trung bình thành phố ghi nhận 2.835 ca một ngày, giảm nhẹ so với kỳ báo cáo trước.
Trong thời gian tiếp theo, khi mở cửa trở lại một số dịch vụ ngành nghề như vận tải, du lịch, giao thương quốc tế.
Dẫn đến nguy cơ biến chủng Omicron xâm nhập mạnh, các địa phương cần theo dõi sát.
Áp dụng các biện pháp phòng chống dịch phù hợp để bảo đảm việc phục hồi phát triển kinh tế và an ninh y tế.